Sáu người thương vong, trong đó có 4 người tử vong là hậu quả nghiêm trọng sau khi một xe tải chở gỗ va chạm với hai xe máy trên tuyến quốc lộ 49 qua địa bàn huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 8, một chiếc xe tải chở gỗ keo tràm chạy hướng A Lưới về thành phố Huế, bất ngờ va chạm với hai xe đi cùng chiều.
Hai người trên xe máy chết tại chỗ, hai người bị thương nặng, trong khi đó tài xế và phụ xe tải bị rơi xuống vực sâu.
Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy đưa hai nạn nhân bị rơi xuống vực vào bệnh viện cấp cứu, nhưng cả hai đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.